Tại Bảo tàng Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm Mỹ thuật ứng dụng ở Việt Nam hiện nay, thực trạng và giải pháp.
Buổi tọa đàm nêu ra những thực trạng hoạt động, nguồn nhân lực và giải pháp của mỹ thuật ứng dụng Việt Nam.
Buổi tọa đàm mỹ thuật ứng dụng đã thu hút đông đảo các họa sĩ chuyên và không chuyên tham dự.
Nội dung xoay quanh chủ đề thực trạng hoạt động và nguồn nhân lực của mỹ thuật ứng dụng ở Việt Nam.
Đồng thời đưa ra những giải pháp thiết yếu nhằm tạo ra những thiết kế sáng tạo.
Những mẫu mã sản phẩm có giá trị văn hóa nghệ thuật có tính ứng dụng và trở thành những hàng hóa tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Bên cạnh đó, buổi tọa đàm cũng trưng bày triển lãm mỹ thuật ứng dụng toàn quốc lần thứ tư.
Nhằm đem lại cho người xem những tiện ích mà mỹ thuật mang lại, qua đó có cái nhìn tích cực với mỹ thuật ứng dụng.